Ngày 19 tháng 12, nhận được thông tin tàu cá mang số hiệu NA 95423 TS đang bị trôi giạt trên khu vực biển cách phía đông đảo Hòn Mê, Thanh Hóa 50 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã điều động lực lượng khẩn trương tìm kiếm cứu nạn.
Đến 15 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 8003 đã tiếp cận được tàu cá NA 95423 TS đang trôi giạt trong điều kiện gió đông bắc cấp 5, cấp 6.
Có lúc cấp 7, biển động mạnh.
Được biết tàu cá NA 95432 TS gồm 8 thuyền viên do anh Trương Văn Công, 30 tuổi, quê ở xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng.
Trước đó đêm ngày 16 tháng 9, khi đang đánh bắt hải sản tại khu vực này thì tàu bị hỏng bánh lái.
Các thuyền viên trên tàu đã tìm mọi cách sửa chữa nhưng không thể khắc phục được sự cố.
Vào 16 giờ, tàu cảnh sát biển 8003 bắt đầu tổ chức lai kéo tàu bị nạn về đất liền.
Dự kiến khoảng 13 h ngày 20 tháng 12.
Tàu cảnh sát biển 8003 sẽ lai kéo tàu NA 95423 TS về đến cửa Rạch Quèn và bàn giao cho phương tiện cứu kéo của gia đình theo nguyện vọng của các thuyền viên.